Trọng, gây dư luận bức xúc trong xã hội, làm ảnh hưởng đến uy tín của thành ủy và cá nhân ông Thông. Thưa quý vị, vào cuối giờ chiều ngày hôm nay 25 tháng 3, Bộ Công an tổ chức họp báo thông tin một số hoạt động của ngành trong quý 1 năm 2024.
Trong đó nhiều nội dung đáng chú ý được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm đã được lãnh đạo Bộ Công an thông tin.
Theo đó, Bộ Công an cho biết trong 3 tháng đầu năm, việc điều tra khám phá phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ cao.
Cụ thể, công an trên toàn quốc đã điều tra xử lý gần 30.200 vụ phạm tội.
Trong đó tội phạm hình sự hơn 10.000 vụ, tội phạm kinh tế gần 6.500 vụ.
Tội phạm tham nhũng 71 vụ, tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường hơn 6.500 vụ.
Đặc biệt là tội phạm ma túy với hơn 6.500 vụ.
Về việc thực hiện chỉ thị 01 của Chính phủ về tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Từ tháng 8 năm 2018 đến nay, đã có 985 cán bộ chiến sĩ điều động từ cơ quan bộ về địa phương.
Trên 5.900 cán bộ được tăng cường từ công an cấp tỉnh xuống huyện.
Trên 3.200 cán bộ được tăng cường từ huyện xuống xã.
Trong quý 1 năm nay là tấn công mạnh vào tội phạm tổ chức, tội phạm có tổ chức.
Số đối tượng các loại tội phạm này gây cái tâm lý bất an cho nhân dân trong thời gian rất dài gần đây đã được khám phá xử lý rất là quyết liệt.
Liên quan đến một số nội dung về các vụ án có Phan Văn Anh Vũ tham gia.
Trung tướng Trần Văn Vệ, Chánh văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an cho biết, cơ quan đã khởi tố 6 vụ án độc lập với 21 bị can.
Trong đó có 17 bị can là quan chức thuộc Ủy ban nhân dân và các sở ngành của Đà Nẵng.
Đáng chú ý, Trung tướng Trần Văn Vệ cho biết, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án Vũ Nhôm.
Cơ quan điều tra Bộ Công an đã phát hiện có dấu hiệu sai phạm liên quan đến ông Trương Duy Nhất.
Nguyên trưởng đại diện của báo Đại Đoàn Kết tại thành phố Đà Nẵng.
Đối với ông Trương Duy Nhất thì qua quá trình điều tra mở rộng.
Trương nhất liên quan đến ông Vũ Nhôm trong cái tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Lúc đó là ông Nhất là trưởng đại diện của báo Đại Đoàn Kết tại thành phố Đà Nẵng.
Đã lợi dụng để mua cái giấy tờ của báo Đại Đoàn Kết để mua đất nhà không qua đấu giá.
Thất thoát lãng phí thì cái này cơ quan điều tra đang điều tra xác minh nên chưa cung cấp ngay được.
Trả lời câu hỏi liên quan đến kết quả điều tra ban đầu.
Đối với dự án ở Venezuela của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết.
Cơ quan chức năng đang thu thập xác minh, đánh giá chứng cứ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra đang trong cái quá trình thu thập, xác minh và đánh giá tài liệu chứng cứ.
Thì đúng là vừa qua là các đồng chí cũng, các bạn báo chí biết.
Cơ quan điều tra C03 đã có văn bản sang.
Khí sẽ cung cấp những tài liệu. Và trong cũng quá trình điều tra cũng như vụ AVG thì hiện nay cũng đang trong quá trình điều tra đánh giá chứng cứ.
Và khi nào có kết luận điều tra thì chúng tôi sẽ thông tin cho các bạn phóng viên báo chí.
Cũng theo đánh giá của Bộ Công an, gần đây tình hình tội phạm ma túy, trật tự an toàn giao thông.
Tình trạng bảo kê tín dụng đen, tham nhũng cũng đang diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các lực lượng chức năng của Bộ Công an cần phải có những kế hoạch để đấu tranh với các diễn biến mới của tội phạm.
Nhiều ngày qua, những vấn đề chung quanh câu chuyện về thông tin một bác sĩ của khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai.
Nói về việc anh này tin vào phương pháp thỉnh oan gia trái chủ được lan truyền trên mạng xã hội.
Đang khiến dư luận hết sức quan tâm.
Chiều nay, Bệnh viện Bạch Mai đã chính thức có câu trả lời giải đáp về sự việc này.
Tại buổi gặp mặt báo chí, bác sĩ Nguyễn Hồng Phong.
Đã gửi lời xin lỗi đến tất cả mọi người dân, đồng nghiệp vì đã phát ngôn gây hiểu nhầm cho mọi người.
Và khiến dư luận xôn xao trong những ngày qua.

và làm ảnh hưởng đến uy tín của các thầy uy tín của bệnh viện uy tín đến toàn ngành y
Bác sĩ Phong cũng nói thêm, người dân khi có bệnh cần phải đến bệnh viện khám điều trị.
Chẩn đoán theo đúng phác đồ.
Khi người dân có tinh thần lạc quan, tin tưởng sẽ giúp được bác sĩ nhiều trong điều trị, bệnh ổn hơn.
Đại diện Bệnh viện Bạch Mai, giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Thông, Phó Giám đốc bệnh viện cho biết.
Phát ngôn của bác sĩ Phong là hoàn toàn mang tính cá nhân.
Và không mang tính chất đại diện ngành y.

Ngoài ra, giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Thông khẳng định.
Bệnh nhân khi bị bệnh phải đến bệnh viện để khám chữa bệnh.
Hiện nay người dân còn nhiều người tin vào đi chùa, cung bái để chữa bệnh.
Đó hoàn toàn là vấn đề tâm lý và chưa có minh chứng nào về mặt khoa học nói rằng.
Cúng khấn có thể khỏi bệnh.
Trước phát ngôn của bác sĩ Phong từng chữa bệnh cho bệnh nhân không khỏi.
nhưng đi chùa lại khỏi. Bác sĩ Thông cho biết.
Hiện nay chưa có bằng chứng bệnh nhân nào đã.
Chữa bác sĩ Phong không khỏi và phải đi cúng.
Bệnh viện Bạch Mai khuyến cáo các bác sĩ khi khám chữa bệnh.
Phải dựa trên cơ sở khoa học và thực tế đã chứng minh.
bệnh viện bạch mai cho biết hướng xử lý vụ việc này vẫn cần phải căn cứ vào bằng chứng

Hội đồng kỷ luật bệnh viện có hình thức xử lý theo đúng quy định pháp luật. Tiếp tục cập nhật thông.
Thông tin về cuộc bầu cử tại Thái Lan.
Chiều nay 25 tháng 3, Ủy ban bầu cử Thái Lan đã công bố kết quả sơ bộ.
Theo khu vực diễn ra một ngày trước đó.
Hạ viện Thái Lan gồm 500 ghế, trong đó 350 ghế được bầu theo khu vực.
Và 150 ghế được bầu theo danh sách đảng.
Kết quả sơ bộ cuộc bầu cử 350 ghế theo khu vực đã được công bố.
Trên trang thông tin điện tử của Ủy ban bầu cử Thái Lan.
Trong khi đó, cơ quan này cho biết sẽ công bố kết quả chính thức.
ghế bầu theo danh sách đảng vào ngày chín tháng 5.
Trong khi đó, báo chí Thái Lan công bố kết quả kiểm phiếu không chính thức.
Cho thấy Đảng quyền lực nhà nước nhân dân của Thủ tướng đương nhiệm.
Prayut Chan-o-cha dẫn đầu với hơn 7,69 triệu phiếu.
Tiếp đó đến đảng Vì nước Thái, thân cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Giành được 7,23 triệu phiếu.
Như vậy, Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân sẽ giành thêm được nhiều ghế.
Tại Hạ viện thông qua kết quả bầu cử theo danh sách đảng.
Cũng trong ngày 25 tháng 3, cả hai đảng quyền lực nhà nước nhân dân.
và Đảng Vì nước Thái.
Đều đã công bố kế hoạch thành lập chính phủ.
Mặc dù kết quả kiểm phiếu sơ bộ đã bị hoãn tới ngày 29 tháng 3.
Theo đó, Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân của Thủ tướng đương nhiệm.
Prayut Chan-o-cha cho biết đảng này sẽ đàm phán với các đảng.
Cùng chung ý tưởng và lập trường để đưa đất nước Thái Lan tiến lên phía trước.
Trong khi đó, Đảng Vì nước Thái, thân cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra.
Cũng tuyên bố sẽ xúc tiến các cuộc thương lượng với một số đảng.
nhằm thành lập chính phủ liên minh.
Việc Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân của Thủ tướng Prayut Chan o cha dẫn đầu.
Đã khiến đồng bạt của Thái Lan tăng giá 0,4% so với đồng đô la trong ngày 25 tháng 3.
Các nhà phân tích cho rằng triển vọng Thủ tướng Chan o cha tiếp tục nắm quyền.
Đang phát đi tín hiệu tích cực đối với nền kinh tế lớn thứ hai Đông Nam Á này.
Ngày 25 tháng 3, một chiếc máy bay Boeing 787-900 của hãng hàng không Mỹ United Airlines.
Đã phải chuyển hướng hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay ở thành phố Noumea.
Thuộc lãnh thổ của Pháp.
Tại Thái Bình Dương. Rất may không có ai bị thương sau sự cố.
Theo giới chức địa phương, chiếc máy bay chở 256 hành khách và đang trong hành trình.
Từ thành phố Melbourne của Australia đến Los Angeles, Mỹ.
Nguyên nhân là do xuất hiện khói trong buồng lái.
Sau khi gặp sự cố, tổ lái đã cố gắng cho máy bay hạ cánh an toàn.
Trên khoang hành khách, toàn bộ các mặt nạ oxy đã tự động bật mở và rất may không có ai bị thương.
Hiện toàn bộ hành khách trên chuyến bay được bố trí nghỉ lại qua đêm ở Noumea.
Vụ việc trên xảy ra trong bối cảnh.
Tập đoàn Boeing đang hứng chịu khủng hoảng sau hai vụ tai nạn liên quan đến dòng máy bay Boeing 737 MAX.
Tại Ethiopia và Indonesia chỉ trong vòng 5 tháng.
Những vụ tai nạn này khiến cho hơn 350 người thiệt mạng.